Nắng nóng kéo dài đã khiến cho hầu hết các địa phương tại tỉnh Quảng Trị phải chịu nhiều ảnh hưởng từ hạn hán.
Việc cấp nước cho sản xuất nông nghiệp phải tạm ngưng từ nhiều tuần nay để ưu tiên cho sử dụng nước sinh hoạt.
Vì vậy, tỉnh Quảng Trị đang đứng trước nguy cơ mất trắng vụ hè thu do hạn hán.
Đây là diện tích trồng cây đỗ xanh của người dân tại thôn Na Nẫm, xã Triệu Nguyên, huyện miền núi Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị bị mất trắng vì hạn hán.
Để đầu tư 1 hectare trồng đỗ, người dân phải bỏ ra chi phí hơn 20 triệu đồng.
Thế nhưng hiện nay hơn 50 hectare đỗ xanh của bà con phải chịu cảnh khô cháy như thế này.
Nắng nóng trong nhiều tháng đã khiến cho các hồ đập, sông suối trên địa bàn tỉnh Quảng Trị khô kiệt, chưa đáy.
Theo thống kê của tỉnh, hiện có hơn 7.500 ha lúa bị thiệt.
Hại do hạn hán, trong đó hơn 2.000 hectare đã khô cháy, không thể phục hồi.
Bên cạnh đó, diện tích cây hoa màu và cây công nghiệp bị thiệt hại là hơn 3.000 hectare, trong đó mất trắng là hơn 1.000 hectare.

Quảng Trị đã triển khai việc đắp đập, lắp đặt máy bơm để cứu lúa và hoa màu tại những nơi có thể duy trì được.
Tuy nhiên, nắng hạn vẫn đang diễn ra hết sức khốc liệt, đồng nghĩa với việc diện tích cây trồng bị thiệt hại sẽ ngày càng mở rộng.
Những nỗi lo của người nông dân vì thế cũng ngày một nhiều thêm.